Như đoạn chúng ta thấy đây là trước đây là huyện cũng đã dùng các phương tiện thông xe và xe tải đi được rồi, nhưng mà đến giờ phút này là bị lợ. Một tháng sau cơn bão, chúng tôi mới đến được trung tâm xã Phước Thành, một trung tâm cùng xã bị biến dạng, tan hoang và ngổn ngang đất đá.
Ông Lê Thanh Hòa vẫn chưa hết bàng hoàng và ám ảnh khi nhớ lại trận lũ quét kinh hoàng xảy ra ngay trong cơn bão số 9, xóa sổ hàng chục ngôi nhà ở địa phương.
Giờ đây, trong căn nhà trống toác phía sau, cùng bao nhiêu tài sản tích cóp được bị lũ cuốn trôi, ông Hòa không thể giấu được nỗi đau xót trong lòng.
Rất may, ông và gia đình đều chạy thoát được khỏi cơn cuồng nộ của thiên nhiên.
Lúc đó là thấy là cây cối, đất đá là đá to, nó tràn hết lên trên cao này luôn, tràn hết lên trên cao này.
Lúc đó thì cảnh đó là bà con lúc đó chỉ hoảng sợ là.
Biết bỏ chạy thôi. Bà con là chạy hoảng loạn chạy lên trên xã để tìm chỗ an toàn mà ẩn nấp. Tiếng kêu khóc rồi khắp nơi.
Lúc đó thì là xã phải đập luôn cái hàng rào của xã để cho bà con chạy qua mà.
Nhìn lại những hình ảnh này, chúng ta không thể hình dung trước khi bão lũ ập đến.
Nơi đây từng là một trung tâm cụm xã sầm uất.
và xinh đẹp với đầy đủ các thiết chế văn hóa, cơ sở hạ tầng thiết yếu và là nơi sinh sống của 515 hộ dân với khoảng hơn 2.000 nhân khẩu, chủ yếu là đồng bào Giẻ Triêng và Bơ Hơ Nông.
Nay tất cả đều tan hoang hoặc bị xóa sổ hoàn toàn sau lũ dữ.
Nhiều gia đình trắng tay.
Chiều chiều về lại nền nhà xưa.
Thẫn thờ nhìn dòng suối thân thương bao ngày.
Nay cũng dường như đục ngầu nước mắt.
Nhà cửa làm ổn định trời không còn nữa.
Nhà làm cũng cao, suối thì ở dưới mà tôi.
Bão số 9 nó bị sạt lở đâu, không có nhà đi.
Là cái thảm họa mà lũ trận lũ quét vừa rồi nó đi qua là thật sự là một cái nỗi kinh hoàng.
Thật sự là nỗi kinh hoàng bây giờ nên nó ám ảnh em, chắc khả năng ám ảnh em suốt cuộc đời.
Dạ. Chỉ có sự sống và cái chết chỉ thoát với nhau ở trong một gang tấc thôi.
Nếu như không kịp bồng bé ra khỏi chạy bỏ chạy lên thì chắc chắn là bây giờ cũng nằm hết dưới lòng đất lạnh rồi. Dạ.
Sau trận lũ quét, xã Phước Thành có 40 ngôi nhà bị xóa sổ, hàng chục ngôi nhà khác bị hư hỏng.
Các công trình cầu, cống bị phá hủy hoàn toàn.
Trường học cũng tan hoang.
Hiện tại, nhiều gia đình phải sống tạm tại Ủy ban Nhân dân xã, trạm y tế hoặc nhà dân do hầu hết đều trắng tay sau cơn lũ dữ.
Tìm một nơi an toàn để bắt đầu lại cuộc sống mới, quả là hành trình gian nan không chỉ với các gia đình bị nạn mà còn là nỗi lo canh cánh của địa phương.
Thoạt nhìn, ai cũng tưởng.
Đất rừng.
Mênh mông, đâu cũng có thể là nơi lập làng, dựng nhà.
Nhưng sau các trận lũ dữ vừa qua, tìm chốn an toàn cho người dân quả là không đơn giản.
Không có đất để rồi sản xuất, rồi không có đất để làm khu tái định cư mới, bởi vì bốn bề đều là những dãy núi có nguy cơ sạt lở.
Và hiện nay quỹ đất và cái quỹ đất thì nhiều, nhưng mà nơi để làm nhà khu tái định cư mới thì.
Thiếu an toàn và có thể nó là rất là khó cho địa phương.
Trong khi tại xã Phước Thành không có thiệt hại về người sau lũ dữ, thì cách đó không xa khoảng 12 km.
Tại xã Phước Lộc, trận lũ ống kinh hoàng ngày 28 tháng 10 đã cướp đi sinh mạng của 9 người và.

Ngay sau lũ quét, các lực lượng vũ trang của tỉnh, huyện.
Đã cắt rừng vượt lũ, bắc cầu tạm để tiếp cận hiện trường, cứu giúp người bị thương và tìm kiếm người mất tích.
Tuy nhiên, do trận lũ ống quét qua chiều dài khoảng 600 mét, chiều ngang khoảng 50 mét.
Đã để lại khối lượng đất đá khổng lồ, khiến cho cuộc tìm kiếm người mất tích như tìm kim đáy bể.
Do bị cô lập hoàn toàn nên trong 2 tuần đầu sau lũ ống,
Việc tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân ở xã Phước Lộc chỉ có thể thực hiện nhờ sự vào cuộc của lực lượng trực thăng Sư đoàn Không quân 3.
Khi thời tiết xấu, việc tiếp vận hàng không gặp khó khăn thì mọi công việc đều phải sử dụng sức người.
Trong đó, lực lượng dân quân từ các xã lân cận được huy động chi viện là chủ.

Một tháng sau trận lũ ống kinh hoàng, chúng tôi phải mất gần một tiếng đồng hồ đi xe máy từ xã Phước Thành tiếp cận vào xã Phước Lộc qua những đoạn đường sạt lở nguy hiểm treo leo.
Xã Phước Lộc là địa bàn sinh sống của khoảng 216 hộ dân, chủ yếu sống tập trung ở gần dòng suối.
Khi trận lũ ống xảy ra, nhiều người dân không kịp trở tay, chỉ biết bồng bế nhau.
Chạy lũ. Toàn xã Phước Lộc có khoảng 70 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi, trong đó có 40 ngôi nhà bị xóa sổ hoàn toàn, không còn vết tích. Dòng sông Đắk.
công cuộc tìm kiếm người mất tích theo thời gian cứ cạn dần y vọng
Công cuộc tìm kiếm người mất tích theo thời gian cứ cạn dần hy vọng.
Anh em bà con rồi con cháu chết hết rồi chưa tìm thấy được.
Mươi năm trước.
Ông Hồ Văn Đề là người có công lập làng.
Đùm bọc khoảng 20 hộ dân đến sinh sống bên dòng sông Leng.
Nay cơn lũ đi qua.
Hàng ngày, ông Đề như chết lặng.
Khi chứng kiến cảnh tan hoang.
Và không khí tang thương luôn bao trùm ngôi làng.
Gia đình ông có 8 người thân bị lũ cuốn.
Nay vẫn còn 3 người mất tích.
Mất người thân là nỗi đau quá lớn.
Khó lòng xoa dịu.
Nhưng ông Đề cũng đau đớn không kém.
Đó là phải bỏ làng mà đi.
Đi đâu để lập làng mới?
Dựng nhà mới.
Là điều ông luôn đau đớn trong lòng.
Đây là làng tái định cư Khe Chữ.
Nơi ở mới của hơn 100 hộ dân đồng bào Ca Dong.
Sau thảm họa lở núi năm 2000.
Mô hình làng tái định cư Khe Chữ.
Ở xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Là minh chứng sống động về một ngôi làng.
Không chỉ có cơ sở hạ tầng đồng bộ.
Mà quan trọng hơn là an toàn qua các mùa mưa lũ.
Kinh nghiệm, thành công của việc tái định cư.
Đó là biết dựa vào sự am hiểu địa hình của các già làng.
Người có uy tín để chọn đất lập làng.
Nơi ở mới không chỉ có đất sản xuất.
Có không gian văn hóa được đầu tư đồng bộ.
Điện, đường, trường trạm.
Mà quan trọng nhất là có được vị trí an toàn.
3 năm qua, tỉnh Quảng Nam đã quy hoạch 400 ngôi làng.
Sắp xếp bố trí dân cư cho hơn 6.000 đồng bào thiểu số.
Ổn định cuộc sống, an toàn qua các mùa mưa lũ.
Tìm giải pháp định cư an toàn cho người dân vùng có nguy cơ sạt lở.
Đặc biệt là vùng đồng bào các dân tộc là điều tiên quyết.
Để người dân ổn định cuộc sống lâu dài.
Và khu vực miền núi phát triển bền vững.
Kế hoạch trong thời gian sắp tới, chúng ta sẽ phải tiếp tục sắp xếp dân cư.
Cho khoảng gần 10.000 hộ nữa ở khu vực miền núi Quảng Nam.
Tuy nhiên, với diễn biến tình hình thiên tai gần đây.
Thì cho thấy rằng ngoài cái việc tham khảo vào cái kinh nghiệm của người dân.
Thì phải có ý kiến của các nhà khoa học.
Chất lượng rừng cũng cần phải phân tích một cách có căn cơ hơn.
Để chúng ta có những giải pháp vừa sơ tán, sắp xếp dân cư ổn định trước mắt.
Nhưng nó phải đảm bảo bền vững cho lâu dài. Tôn trọng.
Những phút giây đau buồn và thiêng liêng của ông Hồ Văn Đề.
Người đứng đầu ngôi làng.
Chúng tôi chỉ biết cầu mong cho linh hồn của những người bị nạn siêu thoát.
Và mong ông vững vàng vượt qua đau buồn.
Để làm chỗ dựa tinh thần cho người dân làng.
Chuẩn bị cho một cuộc di dân lập làng mới.
Hôm nay, được sự giúp sức của bà con dân làng.
Và chia sẻ của các nhà hảo tâm.
Anh Trần Văn Toàn.
Đã san ủi một nền nhà mới.
Để dựng nhà tạm cho gia đình.
Nơi ở mới cao ráo và an toàn hơn nơi ở cũ.
Anh hy vọng.
Mình và gia đình sẽ bắt đầu cuộc sống mới.
Dẫu nhiều mất mát, khó khăn.
Nhưng từng bước sẽ ổn định trong tương lai.
Mời quý vị và các bạn đến với phần 2 của ký sự.
Đi qua tâm bão với nhan đề.
Chạy đua với thời gian.
Để cùng chứng kiến nỗ lực của chính quyền.
Người dân và các lực lượng vũ trang.
Trong việc tiếp cận hiện trường.
Tìm kiếm, cứu nạn, tiếp tế lương thực.
khắc phục khẩu quả do bão lũ để lại